640 triệu đồng là lượng tiền giả được công an tỉnh Hậu Giang thu giữ sau khi phá thành công chuyên án làm, tàng trữ, lưu hành tiền giả liên tỉnh.
Cơ quan công an đã điều tra khám xét nơi ở của Trần Thẩm Linh, chú tại tỉnh Kiên Giang, thu giữ tổng cộng hơn 640 triệu đồng tiền giả loại 500.000 đồng.
Cùng nhiều máy móc vật dụng liên quan đến việc làm tiền giả như laptop, máy in.
Cùng ngày, cơ quan điều tra cũng bắt giữ hai đối tượng mua tiền giả của Linh là Hoàng Đức Hoàng Anh và Cao Nhất Ý cùng chú tại huyện Vị Thủy, Hậu Giang.
Thu giữ ba tờ tiền giả loại 500.000 đồng các đối tượng dùng để mua hàng của người dân.
Hiện công an tỉnh Hậu Giang đã ra quyết định khởi tố tạm giam ba đối tượng trên, trong đó Linh bị khởi tố về tội làm tàng trữ lưu hành tiền giả, Anh và Ý bị khởi tố về tội lưu hành tiền giả.